Tại ngày họp thứ hai của hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 tại Đức.
Lãnh đạo các nước thành viên G7 đã ra tuyên bố chung về căng thẳng giữa Nga và Ukraine.
Đồng thời xem xét một gói hành động mới nhằm gia tăng sức ép đối với Moscow có liên quan tới vấn đề Ukraine.
Lãnh đạo các nước G7 đã cam kết duy trì và tăng cường áp lực kinh tế cũng như chính trị đối với Nga.
Bên cạnh đó, G7 khẳng định sẽ tiếp tục cung cấp hỗ trợ tài chính, nhân đạo, quân sự, ngoại giao và sát cánh với Ukraine.
Trong thời gian cần thiết. Tuyên bố nêu rõ, các nền kinh tế hàng đầu sẽ tìm cách tạo ra hành lang an toàn cho những người tị nạn.
Bằng cách hợp lý hóa các thủ tục nhập cư và các yêu cầu về thị thực.
G7 khẳng định sẽ cố gắng đáp ứng các nhu cầu nhân đạo của Ukraine, bao gồm phục hồi và tái thiết.
Trong đó có thể bao gồm cả việc sử dụng các tài sản của Nga bị phong tỏa theo luật quốc gia.
Bên cạnh tuyên bố chung về tình hình Ukraine, các nhà lãnh đạo G7 cũng đạt được tiến bộ.
Trong việc đặt ra mức giá trần toàn cầu đối với dầu mỏ nhập khẩu từ Nga nhằm hạn chế nguồn thu năng lượng của Moscow.
Ngoài năng lượng, lãnh đạo các nước G7 khẳng định sẽ mở rộng các lệnh trừng phạt.
Nhằm hạn chế hơn nữa việc Nga tiếp cận các nguyên liệu công nghiệp, dịch vụ và công nghệ then chốt cho công nghiệp quốc phòng.